Từ nay đến năm 2020, thành phố Hồ Chí Minh phải hoàn tất và thực hiện dự án di rời toàn bộ 20.000 căn nhà trên và ven kênh rạch.
Tuy nhiên, do kết quả di rời vẫn chưa mang tính đột phá nên để về đích đúng tiến độ là rất khó khăn.
Hiện nhiều quận huyện đã đề xuất thành phố Hồ Chí Minh áp dụng cơ chế chính sách đặc thù trong công tác bồi thường.
Hiện nay, với nhóm dự án thực hiện bằng nguồn vốn ngân sách.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chỉ mới ghi vốn chuẩn bị đầu tư cho 13 dự án.
Nhóm dự án theo hình thức đối tác công tư PPP có 6 dự án, nhưng hiện mới có 2 dự án được giao.
Tuy nhiên, cả hai dự án không thực hiện được do năng lực nhà đầu tư.
Trong khi đó, việc di dời và tái định cư cho các hộ dân sống ven kênh đôi.
Rạch Hàng Bàng, Xuyên Tâm đang gặp khó khăn trong công tác giải tỏa.
Dự án ven bờ Bắc Kênh Đôi ảnh hưởng đến 1.013 hộ dân.
Tuy nhiên, qua khảo sát ban đầu có gần 90% hộ dân không có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quận 8 đề xuất cơ chế, chính sách đặc thù theo hướng có lợi cho người dân.
Nhằm tạo thuận lợi trong việc di dời, giải tỏa phục vụ dự án.
Cụ thể, những căn nhà lấn chiếm có một phần trên đất, một phần trên rạch phải di dời toàn bộ.
Vì ngoài việc được bồi thường hỗ trợ theo quy định hiện hành, còn được hỗ trợ một khoản nhất định.